Đây cũng là chủ đề của cư dân mạng ngày hôm nay. Đây là những hình ảnh được đông đảo cư dân mạng tích cực chia sẻ trong những ngày qua. Thấu hiểu nỗi lo của nhiều bà con nông dân khi nông sản đã đến ngày thu hoạch mà không thể gặt hái vì nhiều gia đình phải đi cách ly phòng chống dịch. Lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ, đoàn viên thanh niên đã ngay lập tức sắn tay xuống đồng ruộng hỗ trợ bà con. Những hành động đẹp trong tâm dịch này đã ngay lập tức được cộng đồng mạng khen ngợi. Trong lúc khó khăn, tinh thần tương thân tương ái của người Việt lại được phát huy. Hình ảnh tuyệt vời quá các đồng chí ơi! Giàu tình giàu nghĩa, tuyệt vời, đây mới là chân quý ngàn đời chẳng phai. Thật là ấm áp tình người, cảm ơn các chiến sĩ nhiều. Thật sự cảm động trước những hình ảnh này, những khoảnh khắc không quên.
Không chỉ dừng lại ở đó, cộng đồng còn nhiệt tình ủng hộ hỗ trợ tiêu thụ các loại nông sản.
Giúp cho bà con nông dân tại các vùng đang chịu ảnh hưởng lớn của dịch bệnh như Bắc Giang.
Bắc Ninh bằng nhiều cách khác nhau. Những ngày qua, những lời kêu gọi như thế này rất dễ thấy.
Trên mạng xã hội. Chung tay hỗ trợ người nông dân, giúp đỡ và ủng hộ bà con chút nha.
Nhiều loại nông sản như dứa, dưa hấu, dưa lê, vải thiều đã được đông đảo cá nhân, hội nhóm, các đoàn thể.
Chính trị xã hội, các đơn vị chung tay thúc đẩy tiêu thụ sớm để bà con bớt đi khó khăn trong mùa dịch. Mình thông tin được trên mạng, anh mình gọi qua mua thì cũng mong là ủng hộ bà con đỡ phần nào thì đỡ. Thực ra thì vải cân thế thì rẻ, nên là mình qua ủng hộ được bao nhiêu thì ủng hộ. Mình cũng không.
Gì nên là cũng mong bà con cố gắng để vượt qua đợt dịch khó khăn này. Thương lắm, đổ mồ hôi, sôi nước mắt, trồng cây chờ ngày hái quả mà lại dịch bệnh.
Tôi luôn sẵn sàng hỗ trợ phần nào cho bà con.
Người nông dân nào cũng đều phải phơi nắng ngoài đồng ruộng, nhưng điều mong chờ nhất của họ chính là nông sản họ làm ra được thị trường tiêu thụ tốt.
Như thế là quá hạnh phúc rồi, khi đó những vất vả của họ sẽ được đền bù xứng đáng.
Đây chính là lúc thể hiện tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho bà con nè.
Trong đợt dịch lần này, nhiều loại nông sản của bà con nông dân đã được hỗ trợ trực tiếp đưa lên các sàn thương mại điện tử.
Giúp cho người dân ở mọi miền đều có thể tiếp cận và mua được các sản phẩm này một cách nhanh chóng.
Cách làm này đã nhận được phản ứng tích cực từ đông đảo cư dân mạng.
Hầu hết đều cho rằng trong thời đại thương mại điện tử bùng nổ như hiện nay.
Đây là việc làm cần thiết và hữu ích.
Không chỉ mở thêm kênh tiêu thụ cho bà con nông dân mà còn đem lại tiện ích cho người tiêu dùng.
Hiện tại có rất nhiều cách để đưa nông sản tới người tiêu dùng hơn.
Ví dụ như việc bán vải trên các sàn thương mại điện tử chỉ sau 1-2 tiếng là nhận được quả tươi.
Nhưng các bộ ngành liên quan vẫn cần phải đảm bảo chất lượng sản phẩm đầu ra của nông sản.
Thì mới có thể giữ khách bền vững và lâu dài.
Vậy là đã có giải pháp công nghệ trong việc đưa sản phẩm của người nông dân đến tay người tiêu dùng.
Vậy là không phải ai giải cứu ai cả, tất cả.
Đều có quyền lợi bình đẳng, đúng giá trị. Tôi sẽ mua online ủng hộ bà con. Nếu trong mùa chống dịch là ta mua hàng online là rất là đảm bảo. Thứ nhất là mình không phải đi ra ngoài, hàng mang tận nơi mà đảm bảo người cả chất lượng và.

Hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 còn có những diễn biến phức tạp.
Nhiều ban ngành và chính quyền các đơn vị địa phương đều đang tích cực tìm các biện pháp.
Nhằm thúc đẩy tiêu thụ nông sản đối với cả thị trường trong và ngoài nước, nhằm hỗ trợ bà con nông dân.
Trong lúc này, sự chung tay giúp sức của cả cộng đồng cũng là một nguồn hỗ trợ kịp thời.
Và là sự động viên tinh thần to lớn cho những người nông dân vùng dịch.
hãy tiếp tục theo dõi
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chắc hẳn khi nhắc đến tổ công tác 141 thì quý vị nghĩ ngay đến hình ảnh.
Của những cán bộ chiến sĩ công an trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Cũng như những hiệu quả trong công tác đấu tranh chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an toàn giao thông và mang lại bình yên cho người dân.
Thế nhưng mà tổ công tác 141 thì không chỉ có ở thủ đô Hà Nội đâu thưa quý vị.
Mô hình này còn được triển khai ở nhiều địa phương dưới các tên gọi khác nhau.
Vâng, tại tỉnh Sơn La thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cũng đã triển khai và áp dụng mô hình 141 với những sáng tạo phù hợp với địa bàn.
Và đây được ví như là nắm đấm thép tấn công trực diện tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông của huyện vùng cao.
Thời gian này, cứ 20 giờ mỗi tối, các lực lượng của mô hình 141 ở Mộc Châu, Sơn La.
Lại triển khai các tổ công tác.
Cảnh sát giao thông vẫn là lực lượng nòng cốt.
Tuy nhiên, có sự khác biệt về các đơn vị nghiệp vụ tham gia phối hợp.
Bao gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng dân phòng.
Được trang bị đầy đủ phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Áp dụng phương pháp công khai kết hợp với hóa trang.
Để tuần tra kiểm soát trên.
Các tuyến đường, khu vực địa bàn phức tạp về an ninh trật tự và an toàn giao thông.

trật tự an toàn giao thông trên địa bàn hồ châu
Đã góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn huyện Mộc Châu. Với đặc thù là địa bàn có hơn 40 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào.
Đây là điều kiện để tội phạm về ma túy lợi dụng.
Tuy nhiên, các đối tượng phạm tội thường lựa chọn các cung đường vắng, đêm khuya để hoạt động.
Nên cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác cũng thường xuyên phải làm việc muộn.
Công việc vì thế cũng vất vả hơn nhiều.
Và chính việc phối hợp kiểm tra hành chính với lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong mô hình 141 này đã giúp lực lượng chức năng phát hiện nhiều vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn. Chúng tôi thực hiện tổ công tác liên ngành này ngoài các đối tượng.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Bên cạnh đó, chúng tôi kịp thời phát hiện, răn đe các đối tượng biểu hiện liên quan đến trái phép đến chất ma túy, đặc biệt là các đối tượng vận chuyển chất ma túy từ các tỉnh, từ vùng biên giới về địa bàn huyện Mộc Châu, sau đó vận chuyển về các tỉnh miền xuôi để tiêu thụ.
Bên cạnh đó, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thời gian này, các tổ công tác 141 của công an huyện Mộc Châu.
Cũng chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Đồng thời kết hợp kiểm tra hành chính với tuyên truyền nhắc nhở nhân dân trong chấp hành phòng chống dịch bệnh.
Tổ công tác đã quán triệt là khi thực hiện nhiệm vụ.
Phải chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân và thực hiện nghiêm quy định về phòng chống Covid.
Trong quá trình làm việc và tiếp xúc với nhân dân, thực hiện nghiêm quy định về 5K.
Qua đó thì qua công tác tuần tra và xử lý vi phạm.
Thì cũng tuyên truyền hướng dẫn với nhân dân khi tham gia giao thông.
Thì phải chấp hành nghiêm về các quy định về pháp luật.
Đồng thời chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch Covid-19.
Như là đeo khẩu trang và sát khuẩn trước khi làm việc.
Để đảm bảo an toàn giao thông, đảm bảo an toàn cho chính cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Và an toàn cho chính những người dân.
Bằng sự nỗ lực của mình, mô hình 141 của công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã góp phần đảm bảo an toàn trước, trong và sau bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Trong đó đã ra quyết định xử phạt gần 300 trường hợp với số tiền hơn 480 triệu đồng.
Bắt giữ một.
Vụ tàng trữ trái phép chất ma túy và một vụ trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, theo quy định của Luật Nhà ở năm 2014, người mua chung cư sẽ phải đóng thêm 2.
Giá trị hợp đồng mua bán căn hộ để làm quỹ bảo trì trung cư.
Và sau khi trung cư đã đi vào hoạt động thì các cư dân sẽ bầu ra ban quản trị.
Chủ đầu tư có nghĩa vụ sẽ phải bàn giao toàn bộ số tiền này cho ban quản trị.
Để bảo trì các hạng mục hư hỏng của tòa nhà khi đi vào hoạt động.
Vâng, về quy định là như vậy.
Nhưng mà trên thực tế thì nhiều chủ đầu tư có cố tình gây khó khăn, chây ì, kéo dài thời gian bàn giao.
Nhằm chiếm dụng quỹ bảo trì, dẫn đến việc tranh chấp khiếu kiện kéo dài.
Và theo thống kê của Bộ Xây dựng, tại các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Có tới 36% các vụ tranh chấp tại chung cư hiện nay là xoay quanh vấn đề này.
Vâng, mới đây Chính phủ đã ban hành Nghị định số 30 2021 NDCP.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 99/2015 NDCP.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Nhà ở năm 2014.
Những điểm cứng rắn trong nghị định này liệu đã phải là lời giải cho bài toán?
Liên quan đến tranh chấp trong quản lý bàn giao kinh phí bảo trì trung cư trong thời gian vừa qua hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những phân tích bình luận của luật sư Nguyễn Hồng Bách đến từ công ty Luật Rốt và Cộng sự. Và trước hết thì mời quý vị cùng theo dõi một đoạn clip ngắn. Năm 2020, Thanh tra Bộ Xây dựng đã thanh tra 15 chủ đầu tư các dự án chung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội có nhiều khiếu nại. Tại thời điểm thanh tra phát hiện nhiều chủ dự án vẫn quản lý kinh phí bảo trì của các tòa nhà, gửi không kỳ hạn tại ngân hàng để thu lãi suất. Có chủ đầu tư chậm bàn giao hay bàn giao không đầy đủ kinh phí bảo trì chung cư từ 1 đến 3 năm. Thanh tra Bộ Xây dựng đã ban hành kết luận yêu cầu 15 chủ dự án chuyển trả 250 tỷ đồng phí bảo trì cho các ban quản trị. Thưa luật sư, qua kết luận thanh tra vừa rồi thì ông đánh giá như thế nào về thực trạng tranh chấp quỹ bảo trì chung cư trong thời gian vừa qua? Thực tế thì theo báo cáo của Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, hết năm 2020, toàn bộ thành phố có 845 khu chung cư đã được đi vào vận hành. Thế mà chúng ta thấy
đến từ công ty luật road và cộng sự
Và dứt điểm của thanh tra Bộ Xây dựng là cực kỳ cần thiết. Vậy thì theo ông, việc chiếm dụng quỹ bảo trì chung cư của các chủ đầu tư sẽ gây ra những hệ lụy như thế nào đối với đời sống của cư dân? Có những khu chung cư đã đi vào hoạt động hàng.

Giữ và cư dân không có tiền để mà sửa chữa. Ban quản trị có ra văn bản đòi bao nhiêu cuộc họp nhưng chủ đầu tư cũng lại không chi tiền, không đưa tiền.
có chủ đầu tư chậm bàn giao hay bàn giao không đầy đủ kinh phí bảo trì chung cư từ một đến ba năm
thanh tra bộ xây dựng đã ban hành kết luận yêu cầu mười năm chủ dự án chuyển trả hai trăm năm mươi tỷ đồng phí bảo trì cho các ban quản trị